Sở Xây dựng Tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu các quận huyện xử lý nghiêm về trật tự xây dựng.
Đặc biệt là đối với việc xây dựng các nhà ở riêng lẻ, thiết kế nhiều tầng, nhiều căn hộ.
Thời gian qua tại tp hcm xuất hiện nhiều cá nhân, doanh nghiệp đã xây dựng các khu chung cư mini.
Để lừa bán cho khách hàng, đa số là công nhân lao động, người nghèo.
Trong đó nhiều khu chung cư xây dựng không phép đã bị cơ quan chức năng cưỡng chế.
Để hạn chế tình trạng vi phạm này, Sở Xây dựng tp Hcm đề nghị Ủy ban Nhân dân các quận huyện.
Tăng cường công tác kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật về trật tự xây dựng.
Đặc biệt, đối với việc xây dựng nhà ở riêng lẻ thiết kế nhiều tầng, nhiều căn hộ ở.
Nhưng xây dựng không phép, sai phép, lấn chiếm không gian, không đúng với quy hoạch, xây dựng nhà ở không bảo đảm chất lượng.